Cảnh báo rủi ro tham gia sàn tiền tệ quốc tế với tên miền .vn.
Người dân cần hết sức cẩn trọng khi tham gia đầu tư bởi tính rủi ro cao.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các hãng hàng không báo cáo kế hoạch bay và công tác chuẩn bị phục vụ giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn.

Thành phố Hồ Chí Minh xử lý nghiêm hành vi cản trở giải ngân đầu tư công.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin từ tỉnh Hậu Giang.
Thưa quý vị, Trịnh Tuấn Anh, trú tại tỉnh Thanh Hóa, nguyên quản lý kho chuối của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ để điều tra về tội tham ô tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, tháng 8 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát phát hiện Trịnh Tuấn Anh không rõ ràng minh bạch.
Về tài chính trong quản lý và điều hành hoạt động kinh doanh kho chuối của công ty tại ấp Phú Xuân, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng Tuấn Anh không giải trình hợp lý và tự ý nghỉ việc.
Từ đơn tố cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vào cuộc.
Và bước đầu xác định, từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 8 năm 2022, Trịnh Tuấn Anh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Để chiếm đoạt của công ty tổng cộng hơn 1,5 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh tại ấp Phú Xuân A, thị trấn Mái Dầm, cơ quan điều tra thu giữ nhiều sổ sách và tài liệu liên quan.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án tín dụng đen, làm rõ 15 đối tượng liên quan hoạt động liên tỉnh.
Có hành vi cho vay nặng lãi với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Bắt đối tượng cầm đầu, chủ mưu là Đặng Ngọc Đức, trú tại Quảng Nhân, Quảng Sương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 3 điểm tại Quảng Bình và 2 điểm ở tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng ở các tỉnh phía Bắc và hoạt động tín dụng đen tại các tỉnh miền Trung.
Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã khai nhận từ đầu năm 2023 đến nay đã cho hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vay số tiền trên 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 110% đến 360% một năm. Đối với các bị hại vay nợ khi chưa kịp trả tiền.
Thì các đối tượng này sẽ nhắn tin khủng bố, đe dọa.
Và ném chất bẩn vào nhà các nạn nhân.
Trước đó vào ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Cũng đã bắt và khởi tố đối tượng Dương Văn Tính, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, đối tượng Dương Văn Tính đã cho nhiều người vay trên địa bàn.
Với lãi suất từ 109,5% đến 255,5% một năm. Cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu đối với 6 người đã vay 435 triệu.
Và đã thu lợi bất chính gần 43 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, sàn giao dịch ngoại hối nước ngoài có tên Xnet đã hoạt động tại Việt Nam.
Với giao diện tiếng Việt và địa chỉ tên miền sử dụng đuôi .vn.
Sau khi bị chặn hoạt động trang xnet.vn, sàn này lại tiếp tục hoạt động với tên miền mới.
Là xnettrading vn và etrending vn.
Thực tế tại Việt Nam hiện nay thì các sàn đầu tư ngoại tệ Forex tự phát đang hoạt động đều vi phạm pháp luật.
Vì vậy người dân cần hết sức cẩn trọng khi tham gia đầu tư bởi tính rủi ro cao.
Hiện sàn Exness đang hoạt động với tên miền etrading.vn.
Người dùng có thể đăng ký thành viên và tiến hành nạp tiền vào đầu tư ngoại hối với sự hỗ trợ thanh toán của một số tổ chức tín dụng.
Thông thường các sàn forex đều hoạt động dưới dạng tên miền quốc tế.
Vì vậy, việc xuất hiện các sàn sử dụng tên miền với đuôi .vn khiến cho không ít người nhầm tưởng sàn này đã được cấp phép hoạt động.
Song thực tế, Ngân hàng Nhà nước chưa cấp phép cho bất cứ sàn đầu tư forex nào ở Việt Nam.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, chỉ những tổ chức được phép bằng văn bản của Ngân hàng Nhà nước mới được phép kinh doanh ngoại tệ.
Vực tiền tệ và ngân hàng theo nghị định.
và vì vậy tất cả những hoạt động kinh doanh ngoại tệ ngoài quy định của nhà nước đều là vi phạm luật pháp
Của chính phủ. Liên quan đến những giao dịch ngoại hối như vậy thì người chơi sẽ gánh chịu những rủi ro pháp lý.
nên nguy cơ với người đầu tư là rất lớn nhất là với những vụ đầu tư có liên quan đến hoạt động rửa tiền
Mà lợi dụng những cái.
Hình thức sàn Forex này biến tướng để mà trục lợi.

Cái trường hợp mà chúng ta tham gia vào những cái sàn giao dịch được công nhận trên thế giới.
Thì những cái hoạt động mà chuyển tiền để nạp vào tài khoản như vậy cũng có thể bị xem là hành vi chuyển tiền trái phép ra nước ngoài.
Bên cạnh đó, thời gian qua đã xuất hiện nhiều hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua gọi vốn đầu tư vào các sàn giao dịch ngoại hối, đầu tư tiền ảo, quyền chọn nhị phân.
Trong nhiều vụ việc, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Rủi ro lừa đảo tiềm ẩn trong những loại hình này đã được cảnh báo liên tục. Liên quan đến các giao dịch ngoại hối đấy thì cái cần phải có những cái kiến thức nó chuyên sâu được đào tạo.
Bài bản. Tuy nhiên thì theo ghi nhận, người chơi thường là không có đủ kiến thức.
Rồi là họ chơi theo phong trào, do vậy là rất dễ bị các cái đối tượng mà đa cấp hoặc là biến tướng các cái sàn này, người ta sẽ dụ dỗ bằng cái việc là dùng những cái lãi suất rất cao. Chính vì vậy đây là những cái miếng mồi, những cái mảnh đất màu mỡ để những đối tượng lừa đảo sẽ chiếm dụng tài sản của nhà đầu tư.
Chúng tôi cho rằng không nên tham một chút cái lãi suất hay là vì những cái lời mời gọi.
Mang cái tính ngọt ngào để mà tham gia vào cái sàn Forex hoặc kinh doanh tiền ảo.
Nó sẽ là cái mà làm cho bạn tổn hại về mặt tài chính và vi phạm luật pháp Việt Nam.
Theo các quy định hiện nay.
Hoạt động kinh doanh và môi giới ngoại hối khi không được cấp phép sẽ bị phạt hành chính từ 200 đến 250 triệu đồng.
Trường hợp nhân viên môi giới hay sàn forex sử dụng chiêu trò gian dối, lừa đảo khiến nhà đầu tư thua lỗ mất tiền.
Có thể bị xử lý hình sự.
Do đó, người dân cần cẩn trọng khi tham gia vào các hoạt động của các sàn forex, dù là nhà đầu tư hay môi giới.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
Có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 140,2 nghìn tỷ đồng, tăng 7.
Mức tăng chỉ tiêu này của quý 3 đạt 7,6%, cao hơn mức tăng của quý 2 5,6% và quý 1 là 3,6%.
Điều này phản ánh kết quả nỗ lực của chính phủ, các bộ ngành và địa phương.
Trong việc quyết liệt đẩy mạnh thực hiện vốn đầu tư công nhằm tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong những tháng cuối năm.
Ước tính 9 tháng năm 2023, vốn đầu tư thực hiện toàn xã hội theo giá hiện hành đạt 2.260,5 nghìn tỷ đồng, tăng 5,9% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện theo Nghị định số 44 của Chính phủ, việc giảm 2% thuế VAT sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 12 năm 2023.
trong nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba và hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương

Với địa phương, Chính phủ đã giao Bộ Tài chính tiếp tục triển khai hiệu quả các chính sách miễn, giảm gia hạn thuế, phí, lệ phí, tiền thuê đất đã được ban hành.
Theo đó, đối với các chính sách có hiệu lực hết năm 2023, Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính chủ động nghiên cứu, rà soát, xem xét, kịp thời đề xuất và báo cáo cấp có thẩm quyền.
Gia hạn trong trường hợp cần thiết để tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh và đời sống của nhân dân.
Đề xuất việc trình Quốc hội tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng 2% trong 6 tháng đầu năm 2024 và giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định trong thời gian giữa hai kỳ họp Quốc hội, nếu tình hình kinh tế và doanh nghiệp vẫn còn khó khăn.
Báo cáo Quốc hội vào kỳ họp gần nhất, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các hãng hàng không về.
Hoạch khai thác và công tác chuẩn bị phục vụ giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo đó, để chủ động phục vụ tốt cho nhu cầu đi lại của nhân dân, vận tải hàng hóa và đảm bảo trật tự an toàn trong giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán hai nghìn.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam báo cáo về nhu cầu thị trường, kế hoạch khai thác, nhu cầu sử dụng slot trong giai đoạn cao điểm Tết từ ngày 25 tháng 1 năm 2024.
Đến ngày 24 tháng 2 năm 2024, tức là ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng âm lịch.
Ngoài ra các đơn vị trên cần báo cáo kế hoạch tăng tải cung ứng trên các đường bay cụ thể trong giai đoạn cao điểm Tết.
Trong đó so sánh đánh giá với cùng kỳ Tết năm ngoái và kiến nghị nếu có liên quan đến việc tăng tải cung ứng trên các đường bay trong giai đoạn này.
Trên thực tế, dù gần 4 tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán 2024, giá vé máy bay đã khan hiếm, cao ngất ngưởng.
Đặc biệt trên một số chặng bay đông đúc như là thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, Thanh Hóa, Vinh Nghệ An, Quảng Bình.
Hay là từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch như là Phú Quốc, Nha Trang và Đà Nẵng hay là Đà Lạt. Thưa quý vị.
Từ thực tế công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với loại hình trung cư, nhà ở xã hội, khu nhà ở tập thể.
Đang cho thấy ý thức của một số người dân sinh sống tại đây vẫn chưa cao.
Cùng với sự xuống cấp của công trình khiến cho nguy cơ cháy nổ ngày càng gia tăng. Do đó thì việc kiểm tra và cảnh báo sớm nguy cơ.
Sẽ góp phần chấn chỉnh, hạn chế cháy nổ với loại hình này. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Hạ tầng công trình xuống cấp trầm trọng, các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy không đảm bảo, hệ thống điện chằng chịt.
Người dân tự ý câu dẫn, đấu nối. Hàng loạt nguy cơ cháy nổ hiện hữu tại các khu nhà ở tập thể cũ được xây dựng trước năm 1975 tại thành phố Đà Nẵng.
Một số nhà tập thể đã hóa giá từng hộ gia đình, không có cái vấn đề mà mình kiến nghị cho một cái đơn vị quản lý cụ thể nào có.
Chỉ trên tinh thần là hướng dẫn cho tất cả các hộ gia đình, riêng từng hộ gia đình trang bị phương tiện và thông dụng và một số cái kỹ năng.
Trang bị khẩu trang mặc trùm độc để đảm bảo công tác mà thoát nạn hay là có xử lý sự cố. Phức tạp nhất bây giờ là khu vực để xe tại tầng 1.
Khi đó thì hộ gia đình như này sẽ thoát theo hướng nào?
Tập huấn kỹ năng và yêu cầu trang bị mặt nạ, thang dây để thoát nạn là giải pháp tình thế, song rất cần thiết đối với các khu nhà tập thể cũ này.
Qua kiểm tra, tổ liên ngành cũng tuyên truyền vận động mở lối thoát nạn thứ hai và cảnh báo sớm nguy cơ để nâng cao ý thức của người dân.
Tiếp tục kiểm tra tại chung cư cao tầng nhà ở xã hội, rất nhiều tồn tại phòng cháy chữa cháy do ý thức và thói quen sinh hoạt.
Như tập kết vật dụng chắn lối thoát nạn hành lang chung cư, bố trí am thờ dày đặc, lối thoát thứ hai bị bịt kín bằng khung sắt hay việc sử dụng điện của người dân.
Ban đêm thì người ta thường thường tận dụng cái quỹ thời gian ban đêm để sạc những xe đạp điện tại cái khu vực tầng hầm.
Thì trong quá trình kiểm tra thì cũng có kiến nghị với ban quản lý và nhà trưởng khuyến cáo không nên để người dân sử dụng sạc cắm qua đêm và phải sử dụng cắm xe điện đúng nơi quy định.
Cần có cái.
Quy định cụ thể để chúng ta có những cơ chế xử lý.
Riêng đối với chung cư nhà ở xã hội thì trong thiết kế là không có cái chỗ để xe ô tô.
Nhưng mà giờ.
Sau thời gian này thì người dân cũng có các phương tiện đó và đậu đỗ ảnh hưởng đến cái lối.
Nếu mà có cháy xảy ra thì xe của lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó tiếp cận với hiện trường.
Khu chung cư nhà ở xã hội cao tầng, khu nhà ở tập thể đa phần đã xuống cấp và tồn tại nhiều bất cập liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra, công an các đơn vị địa phương đã đề xuất và yêu cầu đơn vị quản lý có biện pháp khắc phục các thiếu sót.
Công an quận Sơn Trà đã quản lý khu chung cư này và đã làm việc với Trung tâm Phát triển nhà để đầu tư các hạng mục.
Thì hiện nay là cái đầu tư của trung tâm đã có phần tiến triển, đặc biệt những chung cư 5 tầng.
Thì trung tâm đã tổ chức lắp các thiết bị báo cháy tự động từ căn hộ cho đến khu vực để xe.
Và khắc phục lại các hệ thống bơm chữa cháy các chung cư block 12 tầng.
Thì trung tâm đã lắp hệ thống hút khói hành lang và lắp lại hệ thống bơm chữa cháy, các hệ thống bơm chữa cháy và bơm nổ.
Cháy nổ là điều không mong muốn, hơn bao giờ hết, ý thức của mỗi người dân vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Chỉ khi nguy cơ cháy được hạn chế.
Thì các tình huống cháy nổ mới được kiềm chế.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin Kinh tế phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các sở ngành địa phương.
Và chủ đầu tư dự án đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công và.
Lưu ý các cơ quan, đơn vị khẩn trương đề ra giải pháp, lộ trình.
Phân công cụ thể, đảm bảo chặt chẽ, công khai, minh bạch, đúng quy định.
Nhất là dự án liên quan bồi thường giải phóng mặt bằng và các công trình trọng điểm có vốn lớn.
Bên cạnh đó, tập trung rà soát, chỉ đạo quyết liệt sớm tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc theo thẩm quyền.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát và đôn đốc thường xuyên.
Kiên quyết xử lý trách nhiệm các tổ chức, cá nhân gây khó khăn, cản trở, làm chậm tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Cục Thống kê Tp Hcm ước tính đến tháng 9 năm 2023, giá trị giải ngân khoảng 22.600 tỷ đồng, đạt 33% kế hoạch năm.
Cơ quan này đánh giá tiến độ giải ngân đầu tư công của tp hcm tăng vọt trong quý 2 năm 2024.
Với dự án Vành Đai 3, nhưng đến quý 3 năm 2023 thì chậm lại.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có báo cáo về tình hình kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 3 tháng cuối năm hai nghìn.
Trong đó, thành phố đã tháo gỡ những vướng mắc về mặt pháp lý cho hơn 100 dự án bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đã tổ chức họp để có hướng chỉ đạo tháo gỡ đối với 16 trên 32 dự án mà tổ công tác chuyển đến.
Còn lại 16 trên 32 dự án, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã giao các sở, ban, ngành tiếp tục rà soát pháp lý.
Để tổng hợp, báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm xem xét giải quyết cụ thể từng trường hợp.
Cộng với 189 kiến nghị của 148 dự án do Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm tổng hợp.
Đến nay, các sở ngành đã giải quyết đối với 43 kiến nghị của 39 dự án.
Thời gian tới sẽ tiếp tục tập trung tháo gỡ đối với 71 kiến nghị của 48 dự án liên quan đến thủ tục đầu tư xây dựng.
Đối với 30 kiến nghị của 30 dự án liên quan đến cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất. Thành phố Hồ Chí Minh đã giao Sở Tài nguyên và Môi trường tiếp tục rà soát, đẩy nhanh tiến độ giải.
Bên cạnh đó, tổ công tác tháo gỡ khó khăn, vướng mắt cho các dự án đầu tư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã họp và chỉ đạo các sở ngành tập trung giải quyết các khó khăn, vướng mắc cho 17 dự án.
Và triển khai phương án giải quyết đối với 41 dự án không đáp ứng điều kiện có quyền sử dụng đất ở.
Để được chấp thuận chủ trương đầu tư thực hiện dự án nhà ở thương mại.
Mới đây, hội nghị Hội đồng điều phối vùng đồng bằng sông Cửu Long đã diễn ra tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại hội nghị, lãnh đạo các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã đề xuất cơ chế, chính sách đặc thù.
Để phát triển cơ sở hạ tầng, kết nối nội vùng và liên vùng, đề xuất nguồn nhân lực, chuyển đổi cơ cấu kinh tế.
Nhằm phát huy thế mạnh của mỗi địa phương, thúc đẩy vùng đồng bằng sông Cửu Long phát triển nhanh và bền vững.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đề nghị các bộ ngành, địa phương phải có hành động cụ thể.
Để nâng cao hiệu quả, triển khai thực hiện có hiệu quả quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ năm 2021 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Phó Thủ tướng lưu ý các địa phương việc nghiên cứu đề xuất bổ sung về thể chế, cơ chế, chính sách phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thúc đẩy liên kết vùng, tiểu vùng phải khả thi, hiệu quả, phù hợp với thực tiễn, sớm hoàn thiện để triển khai danh mục.
Các chương trình, dự án có quy mô vùng và có tính liên kết để bổ sung thực hiện trong giai đoạn năm hai nghìn.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Sau khi được thi công trở lại, dự án xây dựng cầu Nam Lý thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đã hoàn thành thi công cọc khoan nhồi một số trụ, khối lượng thi công đạt khoảng 52% giá trị hợp đồng.
Nhưng tiến độ của dự án này đang bị chậm trễ vì vướng mặt bằng.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì cầu Nam Lý đã tái khởi công được gần 6 tháng.
Tuy nhiên thì vẫn còn một hộ dân chưa bàn giao mặt bằng, cho nên việc di dời hạ tầng kỹ thuật ở đây vẫn chưa thực hiện được.
Làm ảnh hưởng chung đến tiến độ của dự án.
Đại diện Ban Giao thông tp Hcm cho biết, thành phố Thủ Đức đang lên kế hoạch để vận động hộ dân.
Tháo dỡ kiến trúc, lui vào đúng ranh dự án, bàn giao đủ diện tích cho chủ đầu tư để thi công vỉa hè và đường dân sinh.
Việc chậm bàn giao mặt bằng dẫn đến chậm tiến độ tổ chức di dời hạ tầng kỹ thuật như lưới điện, cấp nước, viễn thông vào tranh dự án theo kế hoạch.
Do đó, dự án vẫn chưa thi công được hệ thống thoát nước D2000, mố M1 và đường tạm tổ chức giao thông.
Chủ đầu tư dự kiến sẽ hoàn thành dự án này trong 14 tháng, quý 2 năm 2024 khi được bàn giao đủ mặt bằng.
Xuất khẩu cá tra sang các thị trường lớn như là Mỹ, Trung Quốc, Hà Lan, Mexico và Anh đang lấy lại cân bằng hoặc đạt mức cao hơn so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Giúp các doanh nghiệp có cơ hội hốt bạc trong những tháng cuối năm.
Thông tin từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết, đến cuối tháng 9, xuất khẩu cá tra đạt doanh thu 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Dù vẫn giảm 31% so với cùng kỳ năm 2022, tuy nhiên xuất khẩu cá tra đang có xu hướng hồi phục dần ở những thị trường lớn như Trung Quốc, Mỹ, Mexico, Brazil, Hà Lan, Anh.
Riêng trong tháng 9, xuất khẩu cá tra đã phục hồi hoàn toàn và có mức tăng trưởng 9% so với cùng kỳ năm 2023, đã góp phần kéo xuất khẩu thủy sản Việt Nam sang các thị trường Mỹ, Trung Quốc, EU tăng từ 4 đến
dù vẫn giảm ba mươi một so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba tuy nhiên xuất khẩu cà tra đã phục hồi hồi khoảng hai năm tỷ đồng trước thời gian thành tự

trên trong tháng chín xuất khẩu cà tra đã phục hồi problemas để đạt danh thu một bốn tỷ đồng so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba đã góp phần kéo xuất khẩu thủy sản việt nam sang các thị trường
xuất khẩu cá tra đến nhiều thị trường vẫn tăng trưởng hai con số so với cùng kỳ năm ngoái

Đặc biệt, một số thị trường ghi nhận xuất khẩu cá tra tăng trưởng rất cao.
Như Estonia tăng 138%, Phần Lan tăng gấp hơn 11 lần.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam nhấn mạnh xuất khẩu cá tra phục hồi.
Ở nhiều thị trường lớn đang là tín hiệu tích cực để các doanh nghiệp trong ngành hàng này.
Tăng trưởng doanh thu trong những cuối năm.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa công bố danh sách 86 cổ phiếu.
Không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ trong quý tư năm nay.
Trong những cổ phiếu bị cắt margin đợt này, nhiều cổ phiếu có nguyên nhân.
Do báo cáo tài chính hợp nhất bán niên năm hai nghìn hai mươi.
Soát xét có ý kiến không phải là ý kiến chấp nhận toàn phần của tổ chức kiểm toán.
Như ADG, DAH, SPM, SRF.
Một số cổ phiếu nằm trong danh sách.
Do lợi nhuận sau thuế trên báo cáo tài chính tổng hợp soát xét.
Hoặc cổ đông công ty mẹ trên báo cáo tài chính hợp nhất soát xét bán niên.
Năm 2023 là số âm có thể kể đến ABH, DRH, DXS, FRT, HSG, HT1, QCG.
Ngoài ra, nhiều cổ phiếu do nằm trong diện chứng khoán bị cảnh báo.
Hoặc kiểm soát nên theo quy định cũng bị cắt margin.
Gồm nhiều cái tên quen thuộc như AGM, HBC, HAG.
Do thời gian niêm yết dưới 6 tháng nên ADB, SIB cũng chưa được cấp margin đợt này.
Thanh tra Sở Du lịch Tp Hcm cho biết đang vào cuộc kiểm tra thông tin.
Nữ tiktoker đăng clip tố giác bị người bán hàng rong bán trái dừa.
Với giá là 150.000 đồng một kg ngay tại bảo tàng tp Hcm.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, Sở Du lịch Tp Hcm đã có chỉ đạo phòng thanh tra sở phối hợp.
Cùng công an thành phố tiến hành rà soát, kiểm tra, đồng thời tăng cường các hoạt động kiểm tra.
Tại các điểm du lịch, các di tích, bảo tàng của thành phố, đẩy mạnh hoạt động tiếp nhận thông tin.
Từ các đơn vị du lịch, lửa hành, các kênh báo chí, truyền thông.
Cũng như kênh hotline nhận phản ánh trực tiếp của Sở Du lịch Tp Hcm để kịp thời xử lý.
Ngăn chặn nạn chặt chém làm ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch thành phố.
Trước đó, ngày 3 tháng 10, trên mạng xã hội TikTok xuất hiện một đoạn clip.
Của tài khoản New New HCM người Đài Loan, cho hay mình đang ở bảo tàng tp Hcm.
Và sẽ cho mọi người thấy những người bán dừa ở đây họ lừa khách du lịch như thế nào.
Sau đó, cô gái đi trên vỉa hè đoạn xung quanh bảo tàng.
Có một người đàn ông gánh thùng xốp tiếp cận cô, bắt chuyện, chỉ đường.
Sau đó, ông này lấy trong thùng xốp ra một trái dừa, báo giá 150.000 đồng.
Khi nữ tiktoker này xác nhận lại thì người bán nhanh chóng hạ xuống còn 50.000 đồng.
Thưa quý vị, cùng với 140 quốc gia cam kết hoặc hướng tới mục tiêu net zero.
Việt Nam cũng đã đặt ra mốc thời gian thực hiện mục tiêu này vào năm 2030.
Việc cắt giảm phát thải khí nhà kính, hấp thụ khí nhà kính trong sản xuất kinh doanh.
Không chỉ là xu hướng mà sẽ là bắt buộc các doanh nghiệp phải thực hiện trong thời gian tới.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trung tâm vận hành đầu não này được đặt và đưa vào hoạt động.
Trong một khu đô thị ở thành phố Thủ Đức.
Cách đây gần 3 tháng. Bằng việc sử dụng thuật toán độc quyền, trí tuệ nhân tạo.
Trung tâm này có thể giám sát việc tiêu thụ năng lượng trong vận hành của các tòa nhà, doanh nghiệp.
Từ đó cung cấp các giải pháp về năng lượng như một dịch vụ để giảm phát thải carbon cho các đối tác.
Cái hệ thống vận hành trung tâm này nó sẽ có các cái cảm biến.
Gọi là cảm biến vạn vật và nó cho phép ứng dụng AI.
Tức là những cái cảm biến đấy nó sẽ được tích hợp tại các cái thiết bị của các tòa nhà.
Và từ đó nó sẽ thu thập cái dữ liệu.
Lúc đó cái hệ thống AI nó sẽ phân tích và dựa theo các công nghệ như là machine learning.
Máy học và công nghệ Digital Twin, bộ đôi số của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ match lại các dữ liệu đó, phân tích và sau đó cải thiện.
Dẫn đến là cái việc mình sẽ giảm hiệu suất phát thải CO2 của các tòa nhà.
Trên thế giới, xu hướng công nghệ xanh đang phát triển nên rất nhiều các tổ chức.
Doanh nghiệp đã tham gia vào thị trường tín chỉ carbon tự nguyện.
Điều này không chỉ đóng góp tích cực vào mục tiêu phát thải ròng bằng không của toàn cầu.
Mà còn giúp các doanh nghiệp gia tăng khoản thu.
nếu đáp ứng đầy đủ các tiêu chí của bên bán tín chỉ.
Đặc biệt, đối với các đơn vị có tiềm năng giảm phát thải lớn với chi phí thấp.
Có thể đầu tư ngay sang công nghệ giảm phát thải để tăng lợi nhuận từ việc bán hạn ngạch dư thừa.
Do đó, việc đầu tư vào các hoạt động tạo tín chỉ carbon.
Có thể coi là một giải pháp đúng đắn cho các doanh nghiệp hiện nay.
Hiện tại là chúng tôi đã hợp tác với Vera theo cái chuẩn là VCS.
Và sắp tới chúng tôi sẽ.
Hợp tác với Gold Standard cũng như là nhiều các cái tổ chức khác.
Để có thể là đa dạng hóa cái cơ quan kiểm định cũng như là cái giá trị của tín chỉ carbon.
Một doanh nghiệp cần anh phát thải ra thì anh phải cần phải mua một lượng tín chỉ.
Anh bù lại cái mà anh phát thải ra.
Và anh nào mà làm được nhiều CO2 thì anh cũng coi như là một sản phẩm hàng hóa.
Anh có thể trao đổi với những người cần.
Thì cái sàn giao dịch này nó sẽ là trong tương lai.
Nó sẽ là một như kiểu một sàn giao dịch chứng khoán.
Mặc dù phải tới 5 năm nữa, Việt Nam mới triển khai vận hành thị trường carbon bắt buộc.
Nhưng theo quan điểm của các nhà kinh tế, các doanh nghiệp, cơ sở, tổ chức.
Có thể tham gia thị trường carbon ngay từ bây giờ để gia tăng khoản thu.
Cũng như thể hiện một phần trách nhiệm đối với xã hội.
Nguyên nhân là do thế giới đang đứng trước tình trạng biến đổi khí hậu gia tăng nhanh chóng.
Do đó, để chống lại biến đổi khí hậu.
Nhiều nước trên thế giới đã thực hiện lộ trình net zero, phát thải ròng bằng không.
Điều này đã khiến thị trường tín chỉ carbon trở nên rất sôi động.
Theo đó, giá tín chỉ carbon đã được đẩy lên nhanh chóng.
Từ 50 đô la Mỹ một tấn CO2 trước đây lên đến 150 đô la Mỹ vào năm 2020.
Và có thể đạt 250 đô la Mỹ vào năm 2030.
Do đó, nếu doanh nghiệp vượt mức hạn ngạch khí nhà kính được phân bổ.
Thì chi phí nộp phạt sẽ rất lớn.
Bởi số tiền nộp phạt sẽ được tính trên số tín chỉ carbon vượt hạn ngạch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.